Nhằm tạo thuận lợi cho việc đi lại giao thương cho người dân thuộc quận 9.
Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi công xây dựng cầu Long Đại từ năm 2017 với quy mô 354 tỷ đồng.
Tuy nhiên, sau một năm thi công thì công trình đã bị đình trệ hơn 2 năm nay do vướng mặt bằng.
Vật tư máy móc bị hư hại hoang phí, công trình từ chỗ được người dân rất chờ đợi.
Nay quay ra thất vọng vì bị ngừng trệ thi công quá lâu, chưa hẹn ngày hoàn thành.
Hai bờ sông Tắc chia đôi phường Long Bình và Long Phước.
Có chiều dài chỉ 200 mét, nhưng hàng chục năm nay, người dân hai bên muốn qua lại.
Phải đi đường vòng qua cầu Trường Phước, cách đó hơn 5 km.
Hoặc phó thác vào những phương tiện tư nhân để qua sông vốn không mấy an toàn.
Những chiếc xà lan này từ lâu đã là phương tiện đi lại chính của người dân phường Long Phước.
Qua phường Long Bình, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
2 năm nay thì những phương tiện này đã phải neo đậu tại chỗ để chờ cầu Long Đại hoàn thành.
Đáng lẽ là cây cầu này đã hoàn thành gần một năm nay.
Thế nhưng mà đến nay.
Thì nó vẫn còn lỗi nhịp và còn dang dở.
Đầu năm 2017, được tin có cây cầu mới khang trang sắp đi qua cạnh nhà.
Bà Nguyễn Thị Gái ở khu phố Long Đại, phường Long Phước.
Dù chưa thống nhất với địa phương về giá đền bù.
Vẫn sẵn sàng cho đơn vị thi công đóng cọc xây cầu ngay trong phần đất gia đình.
Nhưng không lâu sau đó, toàn công trình rơi vào tình cảnh dở dang.
Cây cầu không biết khi nào hoàn thành.
Tại vì mình cứ nghĩ.
Là thôi nhà nước làm tới thì để cho làm.
Của mình là đất của mình là vẫn là của mình.
Ai dè đâu làm xong rồi giờ mất tiêu hết trơn.
Nay là ngưng là cũng cả 2 năm rồi đó.
Trao đổi mua bán đất cát kinh tế.
Thì con đường này nó xuống nó trao đổi gần hơn.
Anh không có mất được cái đoạn vòng.
Còn kia nó mất hết cái cùi chỏ, mất lông vòng.
Này nó tắt thì gần hơn.
Thì trục này nó có thể nối với kia.
Nó cũng thẳng đường hơn là các anh kia.
Tính đến nay, cây cầu có tổng mức đầu tư 354 tỷ đồng này.
Đã quá hạn hoàn thành gần một năm.
Bởi chủ đầu tư và 10 hộ dân thuộc phường Long Phước.
Chưa thống nhất đơn giá và định giá đền bù.
Cầu Long Đại đã dần thành hình.
Nhưng nếu còn ngưng trệ ngày nào là kéo theo sự hoang phí vật tư ngày đó.
Và khả năng cao xảy ra đội giá khi thi công trở lại.